Tôn giáo, dân tộc, các vấn đề xã hội và phòng chống khủng bố. Phát biểu tại đại hội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những nỗ lực, cố gắng, thành tích mà Đảng bộ và cán bộ đảng viên Cục An ninh Nội địa đã đạt được trong thời gian qua. Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Đảng bộ Cục An ninh Nội địa phải nắm vững và tiếp tục quán triệt sâu sắc các quan điểm, đường lối, chủ trương chỉ đạo của Bộ Chính trị, Trung ương Đảng, Đảng ủy Công an Trung ương về bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân, nhất là các nghị quyết Trung ương về xây dựng chỉnh đốn Đảng, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Cục An ninh Nội địa phải phát huy cao nhất tinh thần an ninh chủ động, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ, các chủ trương, giải pháp, cơ chế chính sách, biện pháp, đối sách phù hợp và huy động các nguồn lực, phương tiện để bảo đảm an ninh nội địa. Đồng thời, tích cực chủ động chỉ đạo hướng dẫn công an các địa phương tổ chức tốt nhất công tác bảo đảm an ninh nội địa.
Mục tiêu nhất quán là bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng, lợi ích quốc gia dân tộc, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa, ứng phó hiệu quả với các mối đe dọa an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Trước mắt là thực hiện tốt các mặt công tác phòng ngừa đấu tranh chống hoạt động phá hoại Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Với tinh thần nghiêm túc, tập trung, dân chủ, đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2020-2025 với 15 đồng chí.
Hôm nay, Đảng bộ Công an tỉnh Tiền Giang tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 13, nhiệm kỳ 2020-2025. Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo tại đại hội.
Với phương châm đoàn kết, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Trong nhiệm kỳ trước, Công an tỉnh Tiền Giang đã làm tốt công tác phòng ngừa xã hội, trấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm và vi phạm pháp luật với gần 4.000 vụ vi phạm trật tự xã hội, xử lý gần 900 đối tượng ma túy, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm môi trường với gần 1.000 vụ.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được quan tâm sâu sát.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao sự lãnh đạo của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Đảng bộ Công an tỉnh Tiền Giang đã bám sát nhiệm vụ chính trị của địa phương, nỗ lực phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ được giao, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế tại địa phương.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu mỗi cán bộ đảng viên phải nhận thức rõ tầm quan trọng của lực lượng công an, nêu cao tinh thần trách nhiệm trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước ngày càng phức tạp.
Sự thành công của Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh Tiền Giang là tiền đề để lực lượng công an tỉnh phát huy hơn nữa tinh thần trách nhiệm, bảo đảm giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 15 năm ngày Hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chiều nay, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tại buổi làm việc, Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân, đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng về quá trình xây dựng và phát triển của học viện 6 năm qua.
Theo đó, dưới sự quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, sự giúp đỡ của các đơn vị trong và ngoài ngành, đến nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã có những bước đi ổn định, vững vàng.
Hiện học viện có 18 đơn vị trực thuộc, 9 phòng trung tâm, viện nghiên cứu với 7 phó giáo sư, 51 tiến sĩ, từ đó đã đáp ứng được yêu cầu giảng dạy đối với các ngành học, lĩnh vực.
Với nhiệm vụ là trung tâm nghiên cứu lý luận chính trị Công an Nhân dân, học viện đã tổ chức nghiên cứu nhiều đề tài khoa học cấp nhà nước, đề tài khoa học cấp bộ, nhiều hội thảo và tọa đàm khoa học với sự tham gia của các nhà khoa học nghiên cứu trong và ngoài ngành.
Qua đó cung cấp nhiều luận cứ khoa học, góp phần bổ sung hoàn thiện lý luận chính trị công an nhân dân, dẫn dắt định hướng thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Chủ trì phiên họp. Đề án tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân nhằm ban hành các quy định có liên quan, tạo cơ chế, điều kiện thuận lợi để các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân hoạt động theo đúng chức năng, nhiệm vụ, đồng thời phát huy tính xung kích, sáng tạo, tình nguyện của đoàn viên, hội viên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của lực lượng, góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Theo đó, kiện toàn tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân nhằm đảm bảo phù hợp với các quy định hiện hành và mô hình tổ chức bộ máy của Bộ Công an.
Tại phiên họp, các đại biểu đã thảo luận làm rõ về bố cục và nội dung của dự thảo đề án, phân tích, đánh giá những ưu điểm tồn tại của từng mô hình tổ chức, mục tiêu, quan điểm, phương hướng kiện toàn tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị trong Công an nhân dân.
Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị trong thời gian tới, Ban chỉ đạo, tổ biên tập đề án, tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân tiếp tục nghiên cứu tên gọi đề án sao cho phù hợp, phương pháp xây dựng đề án đặt ra đảm bảo đúng quan điểm, đúng pháp luật và phù hợp với thực tiễn.
Gác lại quá khứ và mở ra một chương mới trong lịch sử quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ.
Sau 1/4 thế kỷ, quan hệ hai nước đã bước sang một trang hoàn toàn mới với sự hợp tác vượt bậc trên tất cả các lĩnh vực.
Hai bên đã cùng tìm tiếng nói chung trong nhiều vấn đề, thậm chí cả những vấn đề nhạy cảm vốn luôn bị coi là rào cản trong quan hệ hai nước để cùng vì một lợi ích là phát triển.
Việt Nam trong ngành y tế. Trong hơn 20 năm qua, chúng tôi đã cung cấp hơn 7 triệu đô la cho các khoản hỗ trợ đối với Việt Nam để giúp xây dựng nâng cao năng lực cho hệ thống y tế Việt Nam.
Riêng với việc ứng phó dịch COVID-19, chúng tôi cũng đã cung cấp cho Việt Nam 13 triệu đô la trong công tác này.
Đồng thời, tôi muốn gửi lời cảm ơn tới chính phủ và nhân dân Việt Nam về sự ủng hộ to lớn mà các bạn đã dành cho Hoa Kỳ.
Chúng tôi hết sức xúc động khi thấy hàng nghìn người dân Việt Nam đã tham gia và quyên góp rất nhiều khẩu trang và các thiết bị bảo hộ y tế.
Cũng như cả tiền bạc để hỗ trợ Hoa Kỳ.
Những sự đóng góp, hỗ trợ đó đã giúp bảo vệ mạng sống của nhiều người dân Hoa Kỳ và chúng tôi mãi mãi biết ơn các bạn về sự hỗ trợ này.
Thưa ngài đại sứ, năm 2020 cũng đánh dấu kỷ niệm 25 năm quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ.
Ngài có thể đánh giá về sự thay đổi, phát triển của quan hệ song phương cũng như các thành tựu, cột mốc lớn mà hai nước đã đạt được trong 25 năm qua.
Đồng thời đánh giá triển vọng hợp tác hai nước trong phòng chống dịch bệnh thời gian tới.
Trong bối cảnh tình hình còn diễn biến phức tạp.
Chúng tôi hết sức vui mừng khi tổ chức kỷ niệm 25 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước trong năm nay, năm 2020.
Tôi nghĩ rằng những bước tiến mà chúng ta đã đạt được trong 25 năm qua là vô cùng to lớn.
Trong đó, tôi nghĩ rằng điều to lớn nhất mà hai bên đã làm được là chúng ta thực sự đã trở thành những đối tác và những người bạn của nhau.
Chúng tôi rất tự hào vì làm được điều đó.
Tôi nghĩ rằng để chúng ta có mối quan hệ và tình hữu nghị như ngày nay.
Tất cả chúng ta hãy nhìn lại những điều đã xảy ra trong quá khứ.
Và tôi cảm thấy rất biết ơn các nhà lãnh đạo dũng cảm và mạnh mẽ ở cả hai phía.
Họ đã cùng nhau quyết định gác lại quá khứ và xử lý các vấn đề mà chiến tranh để lại.
Như tìm kiếm các quân nhân mất tích trong chiến tranh, tháo dỡ vật liệu nổ còn sót lại trong chiến tranh.
Xử lý chất độc hóa học dioxin, điều trị cho những người khuyết tật ở Việt Nam.
Và tôi cũng muốn nói thêm rằng chúng tôi hết sức biết ơn Bộ Công an trong công tác này.
Bởi vì Bộ Công an đóng một vai trò chủ chốt trong việc hỗ trợ Hoa Kỳ tìm kiếm những quân nhân mất tích trong chiến tranh.
Và đây chính là lĩnh vực hợp tác đầu tiên đã đưa hai nước chúng ta quay trở lại với nhau.
Và như chúng tôi vẫn thường gọi, thì những hoạt động này chính là cầu nối để đưa tới bình thường hóa.
Đến năm 1994 thì Hoa Kỳ đã dỡ bỏ lệnh cấm vận thương mại và năm 1995 thì chúng ta đã bình thường hóa quan hệ.
Kể từ đó, sự hợp tác của chúng ta không ngừng phát triển một cách mạnh mẽ.
Và mối quan hệ đối tác của chúng ta thì càng ngày càng trở nên phát triển hơn.
Ngày nay, lĩnh vực mà chúng ta có thể hợp tác với nhau thực sự là rất ấn tượng.
Từ an ninh cho tới kinh tế, y tế, năng lượng, giao lưu nhân dân.
Thật sự là rất ấn tượng nếu như bạn nhìn lại, tại thời điểm năm 1995, chúng ta có rất ít các hoạt động giao thương.
Kim ngạch thương mại thời điểm đó chỉ khoảng 450 triệu đô la. Và ngày nay, kim ngạch thương mại song phương đạt 77 tỷ đô la.
cách đây hai mươi năm năm chúng ta có rất ít mối quan hệ
Chúng ta có rất ít mối quan hệ giao lưu nhân dân.
Nhưng ngày nay đang có 30.000 sinh viên Việt Nam theo học tại Hoa Kỳ.
Chúng ta cũng là những đối tác chặt chẽ về an ninh để cùng hợp tác xử lý các thách thức chung.
Ví dụ như vấn đề hòa bình, ổn định tại Biển Đông.
Hợp tác để thực thi các nghị quyết Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, hợp tác phòng chống khủng bố.
Sự hợp tác của chúng ta đã đóng góp cho hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Chúng tôi vô cùng lạc quan về tương lai chung của Hoa Kỳ và Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng những điều mà chúng ta đã làm được trong 25 năm qua chính là xây dựng nền tảng lòng tin giữa hai quốc gia.
Và ngày nay, Hoa Kỳ nói một cách công khai rằng chúng tôi rất quan tâm tới sự thành công của Việt Nam.
Chúng tôi tin rằng Hoa Kỳ có lợi ích quốc gia trong việc Việt Nam trở thành một đất nước vững mạnh, thịnh vượng và độc lập.
Và các đời tổng thống của chúng tôi đã khẳng định trong những năm qua rằng.
Hoa Kỳ và Việt Nam có sự tôn trọng rất lớn đối với chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ, độc lập và thể chế chính trị của nhau.
Nhìn trong những năm qua, chúng ta thấy rằng những điều chúng ta đạt được là hết sức to lớn.
Những điều này được xây dựng trên nền tảng lòng tin và chúng tôi hết sức lạc quan về tương lai phía trước.
Bên cạnh các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, kinh tế, quốc phòng, hợp tác thực thi pháp luật cũng là điểm sáng trong quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Góp phần củng cố, nâng cao lòng tin giữa hai nước, đưa quan hệ song phương ngày càng đi vào chiều sâu.
thời gian qua thì hợp tác thực thi pháp luật đã đạt được
Đã đạt được nhiều kết quả tích cực, có thể kể đến một số lĩnh vực như phòng chống tội phạm, an ninh mạng, hỗ trợ đào tạo, tập huấn thực thi pháp luật, trao đổi thông tin.
Đề nghị đại sứ đánh giá về kết quả, tiềm năng hợp tác thực thi pháp luật giữa hai nước và sự phối hợp của Bộ Công an Việt Nam với các đối tác Hoa Kỳ.
Tôi nghĩ rằng cũng giống như mối quan hệ đối tác và tình hữu nghị giữa hai quốc gia chúng ta trong 25.
Năm năm qua, sự hợp tác về thực thi pháp luật giữa hai quốc gia đã phát triển rất tốt và chúng tôi cũng có được mối quan hệ hợp tác hiệu quả với Bộ Công an Việt Nam.
Chúng tôi tin rằng hợp tác trong lĩnh vực thực thi pháp luật là một trong những lĩnh vực quan trọng nhất giữa hai quốc gia chúng ta.
Cũng như bạn vừa điểm ra một số lĩnh vực hợp tác quan trọng, thì trong những năm qua, chúng ta đã tăng cường hợp tác về trao đổi thông tin, hợp tác trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, buôn bán ma túy, buôn bán động vật hoang dã, For our two countries to work together. And you've already highlighted many of the most important areas. We're increasing information exchange. We're combating transnational crime. xử lý tội phạm kinh tế, hàng giả, cũng như hợp tác phòng chống khủng bố. We're fighting against trafficking, whether it's drug trafficking.
Chúng tôi hết sức cảm ơn Bộ Công an về sự hợp tác tuyệt vời của các bạn trong nhiều lĩnh vực, như là thực hiện các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Như tôi cũng đã chia sẻ trước đó, chúng tôi rất cảm ơn Bộ Công an về vai trò trung tâm của các bạn trong việc hỗ trợ tìm kiếm hài cốt quân nhân Hoa Kỳ mất tích trong chiến tranh.
Đối với chúng tôi thì hợp tác trong lĩnh vực thực thi pháp luật có vai trò sống còn và chúng tôi rất coi trọng sự hợp tác trong lĩnh vực này.
Tôi có thể kể đến một ví dụ vừa diễn ra vào năm ngoái, đó là chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ của Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Đó là một chuyến thăm rất tốt đẹp và rất thành công.
Bộ trưởng Tô Lâm đã gặp gỡ các quan chức cấp cao nhất của Hoa Kỳ về an ninh và thực thi pháp luật.
Và tôi nghĩ rằng chuyến thăm đó đã giúp thúc đẩy rất mạnh sự hợp tác của hai bên.
Tương tự như vậy thì năm ngoái, Phó Giám đốc Cơ quan Điều tra Liên bang Hoa Kỳ FBI cũng đã tới thăm Việt Nam, gặp Bộ trưởng Tô Lâm cùng nhiều quan chức khác.
Vì vậy tôi cho rằng hợp tác an ninh của hai bên đã mang lại những xung lực mạnh mẽ và lợi ích cho cả hai quốc gia.
Ở đây tôi cũng muốn đề cập đến hợp tác rất hiệu quả của chúng ta trong lĩnh vực thực thi pháp luật.
Chúng ta đã tăng cường trao đổi thông tin và thúc đẩy hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác nữa.
Hoa Kỳ khẳng định cam kết tăng cường hợp tác với Bộ Công an Việt Nam để nâng cao năng lực cho lực lượng công an của Việt Nam.
Ví dụ, chúng tôi cũng đã cung cấp hoặc bán nhiều thiết bị chuyên dụng phục vụ các hoạt động thực thi pháp luật tại Việt Nam.
Sự hợp tác và hỗ trợ của chúng tôi đối với việc nâng cao năng lực trong ngành công an của Việt Nam còn mở rộng sang các lĩnh vực hợp tác về đào tạo.
Chúng tôi rất vui mừng khi có thể thực hiện rất nhiều hoạt động hợp tác đào tạo cùng với lực lượng công an chuyên nghiệp của Việt Nam.
Ví dụ trong năm 2018 và 2019, chúng ta cũng đã thực hiện được hơn 30 hoạt động đào tạo giữa Hoa Kỳ và Việt Nam.
Trong rất nhiều các lĩnh vực như chống buôn bán ma túy, chống hàng giả, chống lạm dụng trẻ em và nhiều lĩnh vực khác mà tôi cho rằng.
Các hoạt động đào tạo này đều có những kết quả rất tốt.
Chẳng hạn năm ngoái, hai bên đã tổ chức khóa tập huấn đầu tiên về chống buôn bán động vật hoang dã.
Và không lâu sau đó, chúng tôi phấn khởi khi Việt Nam đã kịp thời phát hiện và thu giữ thành công một lượng lớn sừng tê giác.
Hay hợp tác hiệu quả trong đấu tranh phòng chống ma túy đã góp phần hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam phát hiện và triệt phá nhiều đường dây buôn bán ma túy.
Tôi cũng muốn nói thêm rằng sự hợp tác rất hiệu quả giữa Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam.
Đảm bảo an ninh, an toàn cho nhiều chuyến thăm của các nhà lãnh đạo cấp cao tới Việt Nam.
Chúng tôi rất trân trọng sự hợp tác này.
Tôi muốn nhấn mạnh lại rằng, cũng như mối quan hệ song phương.
Quan hệ hợp tác trong lĩnh vực thực thi pháp luật đã đạt được nhiều thành tựu rất to lớn.
Và sự hợp tác này cũng đem lại lợi ích cho cả hai nước chúng ta.
Với vai trò là thành viên tích cực và có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Việt Nam đã đăng cai tổ chức thành công nhiều hoạt động, sự kiện ngoại giao song phương, đa phương quan trọng.
Như Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC, Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Và đặc biệt là hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai.
Ngài đại sứ đánh giá như thế nào về công tác tổ chức của nước chủ nhà?
Đặc biệt là trong việc đảm bảo an ninh, an toàn đối với các sự kiện quốc tế như thế này.
Trước hết tôi muốn chia sẻ rằng chúng tôi coi Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng.
Và có năng lực tốt nhất của chúng tôi trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Chúng tôi hết sức vui mừng khi phối hợp làm việc một cách chặt chẽ với các đối tác Việt Nam.
Trong việc hỗ trợ tổ chức các sự kiện này.
Như bạn biết đấy, Việt Nam đang ngày càng đóng một vai trò to lớn hơn trên trường quốc tế.
Chúng tôi rất vui mừng khi vào năm 2000.
Việt Nam là chủ nhà của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Đây cũng là lần đầu tiên Tổng thống Donald Trump đến thăm Việt Nam.
Và trong chuyến thăm quan trọng này, ông đã có bài phát biểu quan trọng tại Đà Nẵng.
Trong đó, ông đưa ra tầm nhìn của Hoa Kỳ đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Và sau đó Tổng thống cũng đã thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Các quan chức Việt Nam đã thể hiện tuyệt vời vai trò chủ nhà của APEC.
Cũng như khi họ hỗ trợ chúng tôi tổ chức chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Trump tới Việt Nam.
Chúng tôi đặc biệt cảm ơn Bộ Công an Việt Nam trong việc đảm bảo an ninh cho Tổng thống Hoa Kỳ.
Cũng tương tự như vậy, đến năm 2019.
Khi chúng tôi tổ chức hội nghị thượng đỉnh giữa Tổng thống Hoa Kỳ và Chủ tịch Triều Tiên.
Chúng tôi vẫn thường nói rằng, trong rất nhiều nơi trên khắp thế giới mà chúng tôi có thể tổ chức hội nghị thượng đỉnh.
Thì chúng tôi đã lựa chọn và tìm đến những đối tác Việt Nam.
Và đề nghị các bạn hỗ trợ chúng tôi trong việc tổ chức sự kiện quan trọng này.
Bởi vì chúng tôi có niềm tin rất to lớn vào năng lực tổ chức của Việt Nam.
Và nghĩ rằng chính sách ngoại giao khéo léo của Việt Nam trong quá khứ.
Là một ví dụ tiêu biểu để thúc đẩy cho nỗ lực ngoại giao Hoa Kỳ Triều Tiên.
Dù hội nghị này có thời gian chuẩn bị rất ngắn.
Nhưng diễn ra hết sức thành công và thúc đẩy quan hệ song phương giữa hai quốc gia chúng ta.
Cũng như hỗ trợ cho các hoạt động thảo luận giữa Hoa Kỳ và Triều Tiên.
Chúng tôi rất cảm ơn những người bạn của chúng tôi tại Bộ Công an Việt Nam.
Trong việc đảm bảo an ninh, an toàn cho hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Đảm bảo an ninh cho Tổng thống Trump cũng như cho các lãnh đạo của cả hai nước.
Đây là một sự kiện quốc tế rất nhạy cảm, nhưng đã được thực hiện một cách hết sức thành công.
Và phần lớn là nhờ vào sự hợp tác của Bộ Công an Việt Nam.
Tôi muốn chia sẻ thêm rằng sự hợp tác với Bộ Công an Việt Nam.
Về việc đảm bảo an ninh, an toàn cho nhiều sự kiện lớn khác cũng đã diễn ra trong những năm qua.
Ví dụ như chúng tôi có rất nhiều chuyến thăm của các quan chức cấp cao Hoa Kỳ.
Như Ngoại trưởng, Bộ trưởng Quốc phòng, Bộ trưởng Thương mại và nhiều các quan chức khác.
Những người bạn của chúng tôi tại Bộ Công an đã thực hiện việc đảm bảo an ninh, an toàn một cách tuyệt vời.
Cùng với đó, Bộ Công an cũng đã có vai trò hết sức quan trọng.
Đối với việc bảo đảm an ninh, an toàn cho nhiều hoạt động song phương khác giữa hai quốc gia.
Mà ở đây có thể kể tới là chuyến thăm của hai tàu sân bay Hoa Kỳ tới Đà Nẵng vừa qua.
Tôi muốn nhấn mạnh thêm một lần nữa rằng Việt Nam là một đối tác hết sức trách nhiệm.
Và có năng lực cao mà chúng tôi hết sức trân trọng.
Và chúng tôi hết sức cảm ơn Bộ Công an Việt Nam trong việc đảm bảo an ninh, an toàn.
Cho tất cả những hoạt động hợp tác này của chúng ta.
Việt Nam mong muốn tiếp tục hợp tác với Hoa Kỳ trong vai trò chủ tịch ASEAN.
Và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhằm thúc đẩy lợi ích của hai nước.
Cũng như góp phần thúc đẩy hòa bình, hợp tác, thịnh vượng và an ninh khu vực cũng như thế giới.
Vậy trong thời gian tới, Hoa Kỳ có những chính sách và định hướng thế nào?
Để tăng cường mối quan hệ với Việt Nam cũng như khu vực ASEAN.
Đặc biệt là trên lĩnh vực thực thi pháp luật, thưa ngài đại sứ.
ASEAN có vai trò trung tâm đối với chính sách đối ngoại của Hoa Kỳ.
Như Tổng thống Trump từng nói, ASEAN có vị trí trung tâm ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Và hòa bình, an ninh, ổn định của khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Có vai trò sống còn đối với an ninh và sự thịnh vượng của Hoa Kỳ.
Như các bạn có thể thấy rằng, trong những năm qua, Hoa Kỳ giữ vững cam kết đối với Việt Nam.
Cũng như các quốc gia tại ASEAN và hầu như toàn bộ các quốc gia trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Chúng tôi hết sức ủng hộ các mục tiêu mà những người bạn của chúng tôi tại khu vực ASEAN đã đề ra.
Về việc đảm bảo hòa bình, an ninh, thịnh vượng, liên kết nội khối, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Cũng như hợp tác thực thi pháp luật ở khu vực này.
Chúng tôi cũng hết sức ấn tượng và cảm ơn Việt Nam với vai trò chủ tịch ASEAN đảm nhận trong năm nay.
Và đặc biệt là trong một năm có rất nhiều thách thức như năm nay.
Tôi nghĩ rằng nhờ có sự lãnh đạo hiệu quả, sáng suốt của mình.
Thì Việt Nam đã giúp và điều phối sự hỗ trợ.
Cũng như các chính sách liên quan đến việc kiểm soát đại dịch COVID-19 trong khu vực.
Tôi nghĩ rằng Việt Nam cũng đã thể hiện vai trò rất tuyệt vời.
Trong việc thúc đẩy các lợi ích chung của chúng ta trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Không chỉ là các lợi ích giữa các quốc gia trong ASEAN.
Mà còn là các hoạt động, các lợi ích chung giữa tất cả các đối tác.
Có chung suy nghĩ trong khu vực, trong nhiều vấn đề, trong nhiều lĩnh vực.
Như vấn đề Biển Đông, cũng như các vấn đề thực thi pháp luật, phòng chống khủng bố.
Buôn bán ma túy, cũng như thúc đẩy sự thịnh vượng về kinh tế trong khu vực.
Và kiểm soát đại dịch COVID-19.
Chúng tôi có sự ủng hộ rất lớn đối với việc Việt Nam.
Đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN trong năm nay.
Và chúng tôi rất trân trọng những thành tựu và những công việc.
Mà Việt Nam đã làm trong cương vị này.
Như các bạn cũng đã thấy, năm nay là một năm rất quan trọng đối với Việt Nam.
Khi đảm nhiệm vai trò thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và tại đây, Việt Nam cũng đang đóng một vai trò hết sức tích cực và đầy trách nhiệm.
Chúng tôi rất tự hào là đối tác của Việt Nam.
Và hỗ trợ Việt Nam trong nhiệm kỳ này.
Tôi cũng muốn chia sẻ thêm rằng.
Ngoài vai trò tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thì Việt Nam cũng đã đóng vai trò tích cực trong nhiều hoạt động khác.
Trong đó có việc tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Hoa Kỳ rất tự hào khi hỗ trợ Việt Nam trong việc triển khai các hoạt động.
Của lực lượng gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan.
Và chúng tôi đánh giá rất cao, rất trân trọng vai trò đầy trách nhiệm.
Và hiệu quả của Việt Nam.
Một lần nữa xin được cảm ơn ngài đại sứ đã tham gia chương trình.
Đây là lần đầu tiên tôi tham gia phỏng vấn tại trường quay.
Của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Và thực sự là tôi rất ấn tượng với cuộc trao đổi của chúng ta.
Hy vọng Hoa Kỳ sẽ tiếp tục là một đối tác mạnh mẽ của Việt Nam.
Và chúng tôi mong muốn tiếp tục hợp tác thật chặt chẽ.
Với Bộ Công an Việt Nam trong thời gian tới.